Indonesia từng bị coi là ông vua về nhì ở Đông Nam Á khi 6 lần vào chung kết AFF Cup nhưng chưa một lần vô địch.
Ở đấu trường SEA Games, họ phải chờ tới 32 năm mới chạm tay vào huy chương vàng trong kỳ đại hội tổ chức ở Campuchia năm 2000.
Chứng kiến các đối thủ như Việt Nam hay Thái Lan thay nhau dẫn đầu ở Đông Nam Á, có thành tích tốt ở đấu trường châu lục.
Những năm gần đây, Indonesia quyết định nâng cấp đội tuyển bằng chính sách nhập tịch.
Họ mời những cầu thủ sinh ra ở nước ngoài nhưng có ông bà cha mẹ là người Indonesia trở về thi đấu.
Đội tuyển Indonesia đang chứng kiến làn sóng nhập tịch đông đảo, thậm chí trong danh sách triệu tập cho trận gặp Việt Nam, họ đón tới 10 cầu thủ thuộc diện này.
Kể từ khi huấn luyện viên Shin Tae-yong lên cầm quân vào năm 2019, Indonesia đang chứng kiến số lượng nhập tịch đông chưa từng có.
Và từ đây tranh cãi đã nổ.
Ra, những người làm bóng đá xứ Vạn Đảo cảm thấy lo lắng cho đội nhà.
Để chuẩn bị cho trận đấu lượt đi với Việt Nam tại vòng loại World Cup 2026, Indonesia đã gọi 9 cầu thủ nhập tịch là hậu vệ Sani Patinama.
Jordi Amat, Sunny Watt, Justin Huder, Jay Idret, Nathan, tiền vệ Mark Klok, Ivar Jenner và tiền đạo Rafael Jack.
Ngoài ra, bộ đôi Tom Hayer và Jana Oratmangoen cũng vừa hoàn tất việc tuyên thệ nhận quốc tịch.
Và có thể được đăng ký cho trận.
Trong buổi họp báo tại Bung Karno, một phóng viên Indonesia nói rằng Việt Nam đang chế giễu Indonesia vì nhập tịch quá nhiều và đề nghị Saniwat cho biết quan điểm.
Hậu vệ sinh năm 1995 tại Bỉ có thêm quốc tịch Hà Lan trước khi khoác áo Indonesia tỏ ra bức xúc.
Anh nói, chúng tôi có hộ chiếu Indonesia, chúng tôi là người Indonesia và vinh dự khoác áo đội tuyển Indonesia.
Có lẽ Việt Nam đang có chút ghen tị vì không có các cầu thủ nhập tịch như chúng tôi.
Indonesia may mắn vì có các cầu thủ nhập tịch.
Chính sách của Indonesia đang phát huy hiệu quả.
Tại Asian Cup 2023, với 7 cầu thủ nhập tịch, đội bóng xứ Vạn Đảo lần đầu vượt qua vòng bảng.
Trên hành trình đó, họ giành chiến thắng 1-0 trước Việt Nam.
Đó là lần đầu tiên Indonesia đánh bại Việt Nam kể từ bán kết lượt về AFF Cup 2009.
Watt cho biết các cầu thủ nhập tịch như anh thích ứng rất tốt, hòa nhập nhanh với đội tuyển.
Anh còn ngầm đe dọa sẽ thể hiện trình độ trên sân để Việt Nam biết thế nào là sức mạnh thực sự của Indonesia.
Anh nói, các cầu thủ đến từ châu Âu có chuyên môn tốt, giàu kinh nghiệm.
Thêm rằng đội chủ nhà đều đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng để đánh bại Việt Nam, mang niềm vui cho khoảng 80.000 cổ động viên có mặt trên sân Bung Karno.
Hiện Indonesia đã đứng cuối bảng F với một điểm khi thua 1-5 trên sân Iraq và hòa 1-1 khi tới làm khách của Philippines.
Họ cần tối thiểu 4 điểm qua hai trận đấu Việt Nam.
Đội đang đứng thứ hai với 3 điểm để vượt lên và chiếm ưu thế trong cuộc đua vào vòng loại thứ ba.
Jan Ole Riekerink, huấn luyện viên trưởng câu lạc bộ của Indonesia là Dewa United, nói rằng.
Bây giờ Indonesia lấy mọi thứ từ Hà Lan, nhưng đừng quên đào tạo các cầu thủ địa phương.
Ricky Kambuaya là một ví dụ, anh ấy rất ham học hỏi. Tôi tin rằng cầu thủ này nếu được học điều cơ bản, anh ấy sẽ trở thành một cầu thủ rất giỏi.
Tôi theo dõi đội tuyển quốc gia và tôi ấn tượng với gian cầu thủ Hà Lan nhập tịch.
Nhưng tôi cảm thấy các cầu thủ Indonesia cũng có thể làm được như thế.
Zanan Ochamanger và Thomayer vừa chính thức trở thành công dân Indonesia sau lễ tuyên thệ.
Nhưng vì đã quá hạn đăng ký cho trận gặp Việt Nam nên cả hai ngôi sao nhập tịch này vẫn không thể ra sân vào ngày 21 tháng 3.
Họ sẽ được sử dụng cho trận lượt về 26 tháng 3 sắp tới.
Jalan Oratmangoen và Thom Haye là các cầu thủ sinh ra ở Hà Lan, đang thi đấu ở giải vô địch quốc gia Hà Lan.
Họ mang dòng máu Indonesia khi ông bà là công dân xứ Vạn Đảo đến Hà Lan.

Mayer và Oratmangoen chỉ mang 1/4 dòng máu Indonesia.
Dù vậy, họ vẫn đủ điều kiện nhập tịch và được chính quyền Indonesia ưu ái tối đa.
Tuần trước, các cơ quan liên quan đến vụ nhập tịch của hai cầu thủ này đã làm xuyên ngày nghỉ để lo liệu giấy tờ.
Đến tuần này, lễ tuyên thệ được tổ chức vào lúc 2 giờ sáng ngày 19 tháng 3, một sự kiện rất hiếm có.
Sở dĩ Indonesia đẩy nhanh tiến độ như vậy là vì 19 tháng 3 là hạn chót đăng ký cầu thủ cho trận lượt về.
Giữa Việt Nam và Indonesia.
Xảy ra tại sân Mỹ Đình vào ngày 26 tháng 3 tới đây.
Hayer và Orhan Manger đã không thể tham dự trận lượt đi vào ngày 21 tháng 3.
Nên họ chỉ còn cơ hội giúp sức cho đội tuyển quốc gia chống lại đội tuyển Việt Nam tại lượt về.
Quá trình làm việc gấp gáp vừa qua của các cơ quan chức năng Indonesia cũng cho thấy.
Tầm quan trọng của hai cầu thủ nhập tịch Thom Haye và Orat Manger.
Có lẽ trong dàn lính đánh thuê, đây là những người có chuyên môn tốt nhất.
Họ đang được thi đấu tại hạng đấu cao nhất.
Hayer khoác áo Heerenveen và.
Oratmangoen đầu quân cho Sita tại giải.
Vô địch quốc gia Hà Lan. Vượt trội hơn.
So với những Jenner, Hubner và.
Pat về số lần ra sân và môi trường.
Chơi bóng. Sau khi hoàn tất.
Lễ tuyên thệ công dân Indonesia.
Tom Hayer và Ulrich Manger ngay lập tức.
Có chứng minh nhân dân và hộ chiếu Indonesia.
Sau đó, Liên đoàn.
Bóng đá Indonesia sẽ nộp giấy.
Chuyển liên đoàn lên FIFA.
Nếu được phê duyệt, hai tiền vệ này sẽ đủ.
Điều kiện ra sân trong trận gặp Việt Nam.
ở vòng loại world cup hai nghìn mười sáu
Vào ngày 26 tháng 3.
Trước diễn biến này, hậu vệ Đỗ Duy Mạnh.
Khẳng định tuyển Việt Nam không lo sợ.
Trước dàn ngôi sao nhập tịch của Indonesia.
Vừa qua, đội tuyển Việt Nam công bố.
Danh sách tập trung chuẩn bị cho hai trận đấu.
Với tuyển Indonesia ở vòng loại World Cup 2022.

Đây là trận đấu mang tính chất.
Quyết định đến cơ hội đi tiếp.
Của thầy trò huấn luyện viên Chuse.
Tại Asian Cup 2023 vừa qua.
Tuyển Việt Nam bất ngờ thua tối thiểu.
Indonesia và bị loại sớm.
Người hâm mộ lo ngại kịch bản này sẽ lặp lại.
Trong bối cảnh Indonesia nhập tịch.
Một loạt cầu thủ từ châu Âu.
Chia sẻ về vấn đề này, trung vệ Đỗ Duy Mạnh.
Cho biết anh và các đồng đội.
Không lo sợ dàn ngôi sao nhập tịch của Indonesia.
Cầu thủ của Hà Nội FC nhận định.
Tôi được biết Indonesia.
Nhập tịch tới 11 cầu thủ.
Họ sở hữu nhiều cầu thủ đang thi đấu.
Ở nước ngoài với chuyên môn tốt.
Từ trước đó, Indonesia vẫn là.
Đối thủ khó chịu. Họ thi đấu.
Rất quyết liệt và không ngại va chạm.
Thi thoảng chúng tôi nói đùa với nhau rằng.
Không biết mình thi đấu với tuyển Indonesia.
Hay tuyển Hà Lan nữa.
Thế nhưng tuyển Việt Nam cũng có những cầu thủ chất lượng.
Chúng tôi không có chút lo sợ nào.
Khi đối thủ nhập tịch nhiều cầu thủ châu Âu.
Lo lắng là điều không nằm trong suy nghĩ của chúng tôi.
Bên cạnh đó.
Đỗ Duy Mạnh tin tưởng tuyển Việt Nam.
Sẽ giành được kết quả tốt trước Indonesia.
Nếu chuẩn bị kỹ càng, anh nói thêm.
Các trận đấu với Indonesia.
Sắp hứa hẹn nhiều khó khăn.
Đặc biệt khi phải hành quân tới sân Vulcano.
Tuy nhiên tôi tin rằng Việt Nam sẽ chơi tốt.
Nếu chuẩn bị tốt, thể trạng ổn.
Và đạt điểm rơi phong độ.
Theo lịch, tuyển Việt Nam sẽ làm khách Indonesia.
Trong trận đấu tối nay, ngày 21 tháng 3.
Trước khi trở về Mỹ Đình tiếp đón đối thủ.
Vào ngày 26 tháng 3.
Về thành tích, bóng đá Indonesia có thể chứng kiến.
Một bước nhảy vọt, nhưng về lâu dài.
Họ có thể chịu nhiều thiệt hại và bỏ quên đào tạo trẻ.
Điều rất quan trọng đối với Indonesia.
Là tạo ra bản sắc riêng.
Và sau đó là đầu tư vào đào tạo trẻ.
Nếu cứ nhập tịch như thế này.
Họ đang tự đánh giá thấp chính mình.
Mariari Gondong, trưởng một nhóm.
Cổ động viên có tiếng tại Indonesia.
Cũng đồng tình với quan điểm đó.
Ông chia sẻ trên CNN Indonesia.
Thực ra nhập tịch là ổn.
Nhưng đừng ồ ạt như hiện nay.
Thực tế là giải vô địch quốc gia của chúng ta.
Cũng phải duy trì sự cạnh tranh.
Tất cả đều cạnh tranh để giành suất lên đội tuyển.
Mà với chương trình nhập tịch như hiện tại.
Thì gần như họ không còn chỗ.
Bên kia chiến tuyến lại đang có nhiều ý kiến.
Ủng hộ nhập tịch.
Ungru Indra, hội trưởng hội cổ động viên Indonesia.
Nêu quan điểm.
Việc nhập tịch mang tới lợi và hại.
Điểm lợi là có nhiều cầu thủ.
Phù hợp với sơ đồ lối chơi theo nhu cầu.
Của đội tuyển quốc gia hiện tại.
Còn điểm hại là họ có ít mối liên hệ.
Với bóng đá Indonesia, nhưng tôi nghĩ.
Kế hoạch này vẫn nên được tiếp diễn.
Còn hậu vệ Sunny Watt sinh ra ở Bỉ.
Bức xúc khi Indonesia bị chê bai.
Vì sử dụng toàn cầu thủ nhập tịch châu Âu.
trước loạt trận vòng loại hai world cup hai nghìn hai mươi sáu